Trong tuyên bố mới nhất liên quan đến vấn đề Ukraine cũng như quan hệ giữa Moscow và phương Tây.
Phó Chủ tịch Hội đồng An ninh Liên bang Nga Dmitry Medvedev cho biết Moscow sẽ đáp trả tương xứng.
Nếu nhóm các nền công nghiệp phát triển hàng đầu thế giới G7 áp đặt lệnh cấm xuất khẩu hàng hóa sang Nga.
Ông cũng đồng thời để ngỏ khả năng Moscow chấm dứt thỏa thuận sáng kiến ngũ cốc Biển Đen.
Ông Dmitry Medvedev nêu rõ, ý tưởng về việc cấm hoàn toàn xuất khẩu hàng hóa sang Nga.
Cũng đồng nghĩa với việc G7 ngừng nhập khẩu hàng hóa của Nga, đặc biệt là các hàng hóa trong danh mục nhạy cảm.
Ngoài ra, Nga cũng sẽ dừng thực thi thỏa thuận ngũ cốc dự kiến hết hạn vào ngày 18 tháng 5 tới.
Các nguồn tin trước đó cho hay giới chức các nước G7 đang thảo luận về khả năng cấm hoàn toàn.
Hầu hết các mặt hàng xuất khẩu sang Nga.
Trước thềm hội nghị thượng đỉnh G7 dự kiến sẽ diễn ra từ ngày 19 đến ngày 21 tháng 5 tại Hiroshima, Nhật Bản.
Một số sản phẩm có thể được miễn trừ lệnh cấm này như dược phẩm, nông sản và thực phẩm.